Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nam Định.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã đề cập nhiều lần đến con số thu ngân sách năm 2015 của tỉnh Nam Định là hơn 3.000 tỷ đồng.
Đây là con số thu thấp, trong khi dân số của Nam Định là gần 1,9 triệu người.
Khó khăn được chỉ ra là do sự kết nối của Nam Định với các địa phương, nhất là các trung tâm kinh tế như Hải Phòng, Quảng Ninh còn hạn chế.
Vì vậy, ý kiến chung của các đại biểu là ủng hộ Nam Định đầu tư cho giao thông hạ tầng kết nối.
Trong đó cần bố trí vốn để tỉnh triển khai tuyến đường trục phát triển, nối vùng kinh tế biển với đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Triển khai đầu tư xây dựng tuyến đường bộ ven biển đi qua 6 tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa.
Các dự án này nếu hoàn thành sẽ không chỉ có ý nghĩa về kinh tế, phát triển du lịch mà còn có ý nghĩa về an ninh, quốc phòng, phòng chống thiên tai.
Bàn về mục tiêu Nam Định muốn đầu tư phát triển công nghiệp, các đại biểu đoàn công tác của Quốc hội cho rằng tỉnh cần cân nhắc kỹ lưỡng đối với từng lĩnh vực.
Giữa bối cảnh ngành dệt may đang đứng trước nhiều thách thức, trong khi đó đầu tư nhiệt điện phải đặc biệt chú ý nhiều đến vấn đề môi trường.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, để Nam Định bứt phá đi lên.
Tỉnh cần phải chủ động kêu gọi thu hút đầu tư, đa dạng hóa các nguồn lực đầu tư, trước mắt là rà soát lại quy hoạch tổng thể về phát triển kinh tế xã hội, quy hoạch ngành, lĩnh vực.
Xác định mũi nhọn ưu tiên đầu tư, phát huy các tiềm năng thế mạnh sẵn có về văn hóa du lịch.
Bên cạnh đó cũng cần học tập kinh nghiệm từ các địa phương đã thành công trước đây như Thái Nguyên, Bắc Ninh.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý tỉnh Nam Định, đó là song song với phát triển kinh tế, tỉnh cần đặc biệt chú trọng đến tính bền vững và các yếu tố về môi trường.